Tại vùng nuôi tôm hùm trên khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đang có nhiều dấu hiệu bất thường. Sau đây là kết quả quan trắc đột xuất của Trung tâm Giống Nông nghiệp.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên vừa công bố.
Kết quả cho thấy nước chuyển màu, chỉ tiêu khí độc ở mẫu nước tầng đáy vượt giới hạn cho phép.
Nguyên nhân là do thức ăn tôm hùm dư thừa quá nhiều, thải ra môi trường, làm nguồn nước bị ô nhiễm.
Thời tiết cũng nắng nóng kéo dài cũng khiến cho tảo nở hoa, gây bất lợi cho nuôi trồng.
Và để hạn chế rủi ro, người nuôi cần khẩn trương nâng lồng lên tầng giữa hoặc tầng mặt.
Để tránh thiếu oxy cục bộ và khí độc cho tôm, đồng thời tăng cường vệ sinh vùng nuôi.
Giãn cách lồng nuôi, chủ động kiểm tra theo dõi màu nước.